Vào tối ngày hôm qua 22 tháng 4 tại thành phố Sóc Trăng, Đảng bộ và nhân dân Sóc Trăng.
Long trọng kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh Sóc Trăng, tháng 4 năm 1992, tháng 4 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân trong tỉnh đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đánh giá cao và biểu dương những thành tiệu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Sóc Trăng.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được, tạo tiền đề cho Sóc Trăng tiếp tục đổi mới, phát triển nhanh.
Và bền vững hơn trong những năm tiếp theo. Thủ tướng lưu ý Sóc Trăng cần năng động, sáng tạo.
Phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương, huy động và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực.
Trong và ngoài tỉnh để tạo ra những đột phá nhằm phát triển kinh tế nhanh và bền vững.
Cần năng động, sáng tạo, khai thác tối đa tiềm năng, lợi thế của địa phương.
Quy động và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực để tạo ra những đột phá nhằm phát triển kinh tế nhanh.
Và bền vững, sớm thu hẹp khoảng cách phát triển so với mức bình quân chung của cả nước.
Rà soát, hoàn thiện các quy hoạch phát triển, trong đó tập trung đầu tư các dự án cơ sở hạ tầng.
Có trọng tâm, trọng điểm, tạo động lực loan tỏa, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Liên kết chặt chẽ với các tỉnh, thành phố, đặc biệt là trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Để phối hợp xây dựng các đề án liên kết phát triển, trước mắt cần khẩn trương hoàn thành và triển khai.
Thực hiện đề án liên kết phát triển bền vững tiểu vùng bán đảo Cà Mau với tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Sóc Trăng cần đặc biệt quan tâm phát triển các lĩnh vực văn hóa xã hội.
Bảo vệ tốt cảnh quan và môi trường, không ngừng phát huy quyền làm chủ và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân. Tập trung phát triển giáo dục và đào tạo, chú trọng đào tạo nghề.
Để phát triển nguồn nhân lực có chất lượng, quan tâm đầu tư các cơ sở khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng công tác chăm sóc sức khỏe của nhân dân. Đẩy mạnh cải cách hành chính nhằm xây dựng bộ máy chính quyền hiệu lực, hiệu quả, kỷ luật, kỷ cương với tinh thần liêm chính, kiến tạo, phát triển, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp, tăng cường thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Bảo đảm công khai, minh bạch, trách nhiệm giải trình, góp phần cải thiện môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, phấn đấu trong nhóm đầu các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng cũng lưu ý bước sang giai đoạn phát triển mới, Sóc Trăng cần phát huy tinh thần năng động sáng tạo.
Phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương, trước mắt cần khẩn trương hoàn thành và triển khai thực hiện.
Đề án liên kết phát triển bền vững tiểu vùng bán đảo Cà Mau với các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng danh hiệu.
Vinh dự nhà nước mẹ Việt Nam anh hùng cho mẹ Lưu Thị Nguyệt ở thành phố Sóc Trăng.